Và chị Nương đang mang thai 2 tháng tuổi. Vào sáng ngày hôm nay, trên quốc lộ 14 đoạn qua km 25 thuộc xã Nghĩa Bình, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Một chiếc xe container đang lưu thông trên đường thì bất ngờ bốc cháy, khiến chiếc xe bị thiêu rụi hoàn toàn.
Vào khoảng 4 giờ sáng nay, tài xế Phạm Xuân Hà, 32 tuổi, quê Quảng Bình, điều khiển xe container mang biển kiểm soát 51C.
Lưu thông trên đường quốc lộ 14 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đắk Nông.
Khi đi đến đoạn km số 25, lửa bất ngờ phát ra từ phía cabin phía trước chiếc xe và bốc cháy dữ dội.
Mặc dù anh Hà cùng phụ xe là Đàm Minh Đức, 27 tuổi, nhanh chóng dùng bình chữa cháy để khống chế ngọn lửa.
Tuy nhiên, do lửa cháy quá lớn lại lan sang bình xăng nên cả hai phải bỏ chạy.
Ngay sau đó, ngọn lửa nhanh chóng lan sang phần thân xe, thiêu rụi hoàn toàn chiếc container chỉ trong vòng chưa đầy 2 giờ đồng hồ.
Rất may thời điểm xảy ra vụ cháy nổ là rạng sáng, ít phương tiện lưu thông qua lại nên không gây thiệt hại về người.
Thực hiện đợt cao điểm đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Bính Thân 2023.
Công an huyện Chợ Đồn đã tăng cường lực lượng đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy.
Chỉ trong vòng 15 ngày ra quân, lực lượng cảnh sát ma túy công an huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Đã lần lượt bắt và khởi tố 5 đối tượng là Trịnh Xuân Hiệp.
Sinh năm 1960, trú tại xã Nghĩa Tá, Nông Văn Tung, sinh năm 1965, trú tại xã Đồng Lạc.
Hoàng Văn Tôn sinh năm 1987, trú xã Bình Trung, Nông Văn Bảy sinh năm 1973, trú tại thị trấn Bằng Lũng.
Khuất Văn Dũng, sinh năm 1986, chú xã Lương Bằng.
Tăng vật thu giữ gồm 6 gói nhỏ heroin, 5 điện thoại di động, một nhẫn kim loại màu vàng và trên 4 triệu đồng.
Được biết, hai đối tượng Hoàng Văn Tôn và Khuất Văn Dũng đã từng có tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Và tàng trữ.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Tại tỉnh Sơn La, ghi nhận nền nhiệt ban đêm giảm mạnh xuống âm 1 độ.
Ở Mộc Châu thì nhiệt độ chỉ dao động từ 1 đến 3 độ.
Đã có hiện tượng là băng tuyết xảy ra.
Các địa phương trong tỉnh đang tích cực phòng chống rét cho cây trồng và vật nuôi.
Toàn tỉnh Sơn La hiện có hơn 388.000 con trâu bò và hơn 540.000 con lợn.
Trong đó chủ yếu tập trung tại các huyện miền núi vùng cao như Sông Mã, Sốp Cộp, Thuận Châu, Bắc Yên, Phù Yên, v.v.
Theo dự báo, trong vài ngày tới, rét đậm rét hại còn xảy ra.
Vì vậy nguy cơ gia súc, gia cầm chết do rét và dịch bệnh là rất lớn.
Rút kinh nghiệm từ các mùa rét trước, năm nay để tránh thiệt hại cho đàn vật nuôi.
Ngành nông nghiệp đã chủ động thành lập các đoàn công tác xuống tận các địa phương kiểm tra giám sát.
Và hướng dẫn bà con chăn nuôi phòng chống rét cho vật nuôi nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại do rét đậm và rét hại gây ra.
Tin quốc tế, trận bão tuyết kinh hoàng ở Mỹ mang tên là Jonas tấn công nhiều bang nước này vào dịp cuối tuần đã khiến cho ít nhất 17 người thiệt mạng.
Trận bão tuyết làm tê liệt phần lớn bờ đông của Mỹ đã trở nên mạnh hơn.
Khiến Washington rơi vào tình trạng đóng băng, buộc nhiều đường xá, cầu hầm ở New York phải đóng cửa tới tận sáng nay.
Cơ quan dự báo thời tiết quốc gia Mỹ cảnh báo tình trạng xấu nhất sẽ xảy ra ở nhiều khu vực.
Bang đã tuyên bố tình trạng khẩn cấp, hơn 12.000 chuyến bay trên toàn nước Mỹ đã bị hủy.
Xe ô tô tắc nghẽn suốt 24 giờ, 85 triệu người được thông báo nên ở trong nhà và ít nhất 17 người thiệt mạng liên quan đến bão.
Một mảnh vỡ được cho là của máy bay đã được tìm thấy ngoài khơi bờ biển miền Nam Thái Lan.
Làm dấy lên đồn đoán nó có thể thuộc về chuyến bay MH370.
Của hãng hàng không Malaysia Airlines mất tích gần 2 năm trước.
Mảnh vỡ là một miếng kim loại lớn uốn cong dài khoảng 3 mét và rộng khoảng 2 mét.
Trôi giạt vào bờ biển tỉnh Nakhon Sithammarat.
Người dân địa phương đã thông báo vụ việc với các nhà chức trách để giúp nhận dạng nó.
Phát hiện trên làm nảy sinh đồn đoán trên báo chí Thái Lan rằng mảnh vỡ có thể thuộc về chuyến bay xấu số MH370.
Đã mất tích khi đang thực hiện hành trình từ Kuala Lumpur đi Bắc Kinh vào ngày 8 tháng 3 năm 2000.
Hiện chưa có xác nhận chính thức nào nói rằng mảnh vỡ này thuộc về một chiếc máy bay.
Hồi tháng 7 năm 2015, một mảnh vỡ cánh máy bay được tìm thấy trên đảo Reunion của Pháp ở Ấn Độ Dương.
Đã được xác nhận là của MH370. Tuy nhiên, không phát hiện thêm dấu vết nào của MH370 kể từ đó.